Tình hình bệnh dịch trong chăn nuôi tại nước ta đang có nhiều diễn biến bất thường, đặc biệt là cúm AH5N6 và lở mồm long móng, cùng với ảnh hưởng của thời tiết làm suy giảm đề kháng ở vật nuôi, tạo điều kiện để dịch bệnh bùng phát.
Tại hội nghị triển khai các giải pháp phòng chống bệnh cúm gia cầm và bệnh trên đàn gia súc do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 13 tháng 2, các đại biểu đã nhấn mạnh cần đặc biệt chú trọng, chủ động tổ chức tiêm phòng vật nuôi cũng như nâng cao năng lực giám sát dịch bệnh.
nhất là trong thời điểm xuất hiện nhiều dịch bệnh như hiện nay. Những cái năm đầu của thế kỷ 21, 75% bệnh trên người là từ động vật lây truyền sang. Cho nên là tất cả 8 cái phòng thí nghiệm và xét nghiệm của cục, tất cả các đơn vị thuộc cục phải trực 24/24 để xét nghiệm và để kiểm chứng cũng như để giám sát cái lưu hành của cúm gia cầm.
Bên cạnh đó, các biện pháp phòng chống dịch bệnh trên gia súc, gia cầm phải được thực hiện quyết liệt và đồng bộ, vừa đảm bảo an toàn dịch bệnh, cân đối cung cầu và đảm bảo an sinh xã hội, tập trung xây dựng các vùng an toàn dịch bệnh, cơ sở chăn nuôi an toàn sinh học, đồng thời tăng cường năng lực giám sát, phòng chống dịch bệnh trên đàn gia súc, gia cầm.